các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thị Sinh Việt. Trong vụ án Trương Mỹ Lan, 68 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và đồng phạm gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB hơn 677.000 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên giao SCB tiếp tục quản lý, xử lý đối với 1.121 mã tài sản đang được thế chấp cho ngân hàng này để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo Lan.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng đề nghị Bộ Công an tiếp tục làm rõ trong 147 triệu đô la mà bị cáo Lan chi.
Thông qua công ty Vivaland để mua cổ phần tại công ty Amalan PTE Ltd thì có dùng tiền của SCB hay không?
Theo bản án sơ thẩm, khu đô thị và khu tái định cư Sinh Việt, huyện Bình Chánh, tp Hcm do công ty trách nhiệm hữu hạn đô thị Sinh Việt làm chủ đầu tư.
Trong đó công ty Amalan Pte Ltd tại Singapore sở hữu 100% cổ phần tại công ty trách nhiệm hữu hạn đô thị Sinh Việt.
Hiện cả hai dự án này chưa được triển khai xây dựng do chưa được cấp phép.
Ngày 5 tháng 4 năm 2020, công ty Amalon PTE Ltd chuyển nhượng toàn bộ vốn góp tại công ty trách nhiệm hữu hạn đô thị Sinh Việt cho công ty cổ phần đầu tư Singapore Việt Nam, gọi tắt là SVIC.
Giá trị hợp đồng 170 triệu đô la đã thanh toán trước 16,5 triệu đô la.
100 triệu đô la được chuyển hai lần vào tài khoản tạm khóa và đề nghị công ty Amalan Pte. Ltd chuyển giao cổ phần.
Hợp đồng không hủy ngang.
Tuy nhiên, bị cáo Trương Mỹ Lan dùng 147 triệu đô la thông qua công ty Vivaland mua cổ phần của các cổ đông sở hữu công ty Amalan Pte. Ltd và công ty Amalan Pte. Ltd đã ủy quyền cho ba cá nhân do bị cáo Lan chỉ định nắm giữ vốn góp tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đô thị Sinh Việt.
Hiện công ty SIVC khởi kiện công ty Amalon PT.Ltd tại Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh. Theo hội đồng xét xử, bị cáo Lan dùng rất nhiều tiền của SCB để mua bất động sản.
Nhưng việc bị cáo Lan có dùng tiền của SCB thông qua công ty Vivaland để mua cổ phần tại công ty Amalan Pte. Ltd hay không thì chưa được làm rõ.
Do đó, hội đồng xét xử đề nghị cơ quan cảnh sát điều tra, Bộ Công an tiếp tục điều tra để có căn cứ thu hồi số tiền này từ công ty Amalan Pte. Ltd, đảm bảo nghĩa vụ khắc phục của Trương Mỹ Lan cho vụ án.
Trước đó ngày 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử sơ thẩm.
Bị cáo Trương Mỹ Lan án tử hình vì gây thiệt hại cho SCB hơn 677.000 tỷ đồng và buộc bị cáo này bồi thường toàn bộ cho SCB.
Năm bị cáo đồng phạm còn lại, hội đồng xét xử tuyên từ 3 năm tù treo đến tù chung thân.
Ngày bốn tháng 5, bị cáo Trương Mỹ Lan kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Bà chủ tập đoàn Vạn Thịnh Phát trình bày nhiều nguyên nhân khách quan trong việc tham gia tái cơ cấu SCB dẫn đến có rủi ro, nhưng bị cáo không chiếm đoạt tiền của ngân hàng.
Đồng thời bà cũng đề nghị cấp phúc thẩm xem xét lại các tội danh bị xét xử.
Bị cáo đồng phạm khác cũng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Riêng bị cáo Nguyễn Cao Trí, 54 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang và Công ty Capella có kháng cáo, xin giảm nhẹ hình phạt.
Tòa sơ thẩm tuyên phạt bị cáo này 8 năm tù về hành vi chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng của Trương Mỹ Lan.
Theo hội đồng xét xử, các bị cáo đã bất chấp quy định của pháp luật, thậm chí giải ngân trước, hợp thức hóa hồ sơ sau.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trở thành người có quyền quyết định cao nhất tại SCB, đủ dấu hiệu về mặt chủ thể có chức vụ, quyền hạn của tội tham ô tài sản.
Hậu quả do bị cáo Lan và đồng phạm gây ra là đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại đặc biệt lớn với SCB, đẩy nhà băng vào tình trạng mất thanh khoản, gây hoang mang cho khách hàng người dân.
Hành vi của 86 bị cáo mang tính có tổ chức.
Trong đó Trương Mỹ Lan là chủ mưu cầm đầu, chỉ đạo hành vi phạm tội.
Tòa tuyên tiếp tục kê biên hàng loạt các tài sản có liên quan tới vụ án, cũng như kiến nghị làm rõ nhiều nội dung khác.
Thưa quý vị, sau một tháng diễn ra, phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã kết thúc.
Bản án nghiêm khắc đối với các bị cáo giữ vai trò chủ mưu, cầm đầu, lợi dụng chức vụ quyền hạn để phạm tội.
Đồng thời, phân hóa giảm nhẹ, khoan hồng đối với các bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, tích cực hợp tác với cơ quan tiến hành tố tụng trong quá trình giải quyết vụ án.
Tuy nhiên, trên mạng xã hội, thời gian qua vẫn liên tục xuất hiện những thông tin xuyên tạc, kích động theo hướng chính trị hóa các quan hệ kinh tế, phủ nhận phán quyết của bản án.
Sau khi bản án được tuyên, lợi dụng sự quan tâm của dư luận, các thế lực thù địch liên tiếp tung tin chế ảnh xuyên tạc với nội dung chính quyền tuyên án tử hình đối với Trương Mỹ Lan.
Thì những người bị hại sẽ không được đền bù thiệt hại, nhất là những người đã mua trái phiếu của SCB.
Những thông tin xuyên tạc này được đăng nhiều trong những hội nhóm trên mạng xã hội Facebook, TikTok, khiến cho nhiều người là nạn nhân trong việc gửi tiền tiết kiệm tại SCB.
Nhưng sau cùng lại thành mua trái phiếu các công ty con, công ty liên kết và các công ty liên quan.
Thuộc tập đoàn Vạn Thịnh Pháp vô cùng lo lắng.
Xin khẳng định những thông tin về việc phớt lờ quyền lợi của người dân là hoàn toàn sai sự thật.
Trong phần trách nhiệm dân sự của bản án sơ thẩm, Tòa án Nhân dân Tp Hcm đã tuyên buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phải bồi hoàn số tiền.
Hơn 673.000 tỷ đồng đã chiếm đoạt cho SCB, tiếp tục duy trì kê biên nhiều tài sản.
Tuyên thu hồi nhiều khoản tiền để đảm bảo nghĩa vụ thi hành án của bị cáo Lan như buộc công ty Quốc Cường Gia Lai trả lại hơn 2.
Tỷ đồng đã nhận của Trương Mỹ Lan, công ty địa ốc Hồng Phát nộp lại hơn 2.300 tỷ đồng, công ty cổ phần T và H Hạ Long và công ty Âu Lạc nộp lại hơn 6.000 tỷ đồng.
Đáng chú ý, bản án của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên rõ đối với các tài sản, khoản tiền mà hội đồng xét xử xác định khắc phục.
Đảm bảo nghĩa vụ cho bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án là bao gồm vụ án này và các vụ án của các giai đoạn tiếp theo.
Nhưng ưu tiên thi hành án cho các bị hại liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong việc phát hành trái phiếu.
Ngay thời điểm trước khi bắt đầu diễn ra phiên tòa xét xử Trương Mỹ Lan và đồng phạm, đại diện Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã cho biết vụ án sẽ có hai giai đoạn.
Và phiên tòa này là giai đoạn 1 của vụ án.
Giai đoạn 1 tập trung xét xử các bị cáo liên quan đến hành vi tham ô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, đưa, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ để tập trung thu hồi tài sản, làm tiền đề giải quyết cho giai đoạn 2 của vụ án là xử lý các sai phạm liên quan đến trái phiếu doanh nghiệp.
Do vậy, quyền lợi của người dân khi mua trái phiếu sẽ được giải quyết trong giai đoạn 2 của vụ án.
Từ đó có thể thấy rõ, luận điệu của các thế lực thù địch là hoàn toàn xuyên tạc và nhằm kích động người dân.
Theo các chuyên gia, thủ đoạn xuyên tạc diễn biến, kết quả các vụ án không phải là thủ đoạn mới mà nằm trong chiến dịch truyền thông bẩn, chĩa mũi nhọn chống phá nhà nước.
Một giảng viên khoa chính trị Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh, Đại học Quốc gia Tp Hcm phân tích.
Hoạt động của các thế lực thù địch thường là trước, trong và sau mỗi vụ án.
Vụ việc sự kiện liên quan đến công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, tiêu cực được đưa ra ánh sáng công lý.
Các đối tượng lập luận kiểu quy chụp phiến diện võ đoán, cố tình đánh bùn sang ao nhằm gây rối an ninh chính trị, phá hoại kìm hãm sự phát triển của đất nước.
Nhiều người có cùng nhận định, đánh giá khi cho rằng vụ án xét xử Trương Mỹ Lan và đồng phạm minh chứng cho tinh thần kiên trì kiên quyết, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực của Đảng ta. Điều này góp phần tích cực giúp cán bộ đảng viên.
Các tầng lớp nhân dân củng cố lòng tin, kiên định với mục tiêu, chiến lược, sách lược của Đảng.
Nhiều vụ án lớn đã được đưa ra xét xử, nhiều bản án nghiêm minh đúng người đúng tội đã được tuyên, chứng tỏ.
Cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực không hề làm cản trở sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng, đất nước nói chung.
Ngược lại, chính nhờ làm tốt công tác xây dựng Đảng, đẩy mạnh cuộc chiến tranh phòng chống tham nhũng đã và đang góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Là một động lực thật sự để đất nước thực hiện thành công khát vọng phát triển phồn vinh hạnh phúc.
Hiện Bộ Công an đang điều tra giai đoạn 2 của vụ án Trương Mỹ Lan Vạn Thịnh Pháp.
Liệu những góc khuất nào sẽ tiếp tục được phơi bày?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.